Và thế, bởi lẽ ấy, chính là nơi ta tìm về, là hơi ấm tình thân ruột thịt, là bình yên để ta nương náu mà thời gian không thể làm phai nhòa.
Tết là đoàn viên, Tết là sẻ chia.
Trên mạng xã hội, nhiều cư dân mạng cũng đã chia sẻ những hình ảnh, việc làm ý nghĩa, san sẻ giúp đỡ với những hoàn cảnh khó khăn, những người nghèo, động viên bằng vật chất tinh thần để ai ai cũng có Tết, để không ai bị bỏ lại phía sau.
Mạng xã hội Facebook những ngày cận.
Tết ngập tràn sắc hoa và những hình ảnh đẹp đẽ, những tà áo dài thướt tha diện sớm xuống phố, những ánh mắt, nụ cười, cũng có cả những suy ngẫm, đâu đó những điều tiếc nuối.
Rất nhiều cung bậc cảm xúc được cư dân mạng chia sẻ trên mạng xã hội.
Gác lại mọi lo toan muộn phiền, Tết là hy vọng, cùng mong một năm mới bình an cho tất cả mọi nhà.
Những ngổn ngang, bộn bề gói lại ở năm cũ.
Xuân tới mang theo những niềm vui, những cơ hội mới và niềm vui mới.
Hãy cứ tin là những điều tốt đẹp sẽ tới cùng mùa xuân.
Bên ba mẹ thì ở đó là mùa xuân.
Hãy trân trọng những phút giây đoàn viên, những hương vị tình thân ấm áp.
Ngoài kia có khó khăn, có rông bão thì vẫn có một nơi để tất cả chúng ta trở về.
Đó là nhà.
Mỗi người sẽ có một cách riêng và có những cảm nhận riêng về Tết.
Thế nhưng với nhiều cư dân mạng.
Những ngày cận Tết không vội vã, không ồn ào, được ngồi lại bên bạn bè, người thân.
Cùng nhìn lại một năm cũ và chờ đón một năm mới tốt lành là những giây phút thật sự ý nghĩa mà dường như chỉ Tết mới có.
Còn bạn sẽ tận hưởng những ngày cận Tết Nguyên đán như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage chính thức của truyền hình.